Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Phú Thọ lần thứ 19 đã tiến hành bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 với số lượng 53 đồng chí.
Với số phiếu tín nhiệm cao, 15 đồng chí đã được bầu vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Bùi Minh Châu, Bí thư Tỉnh ủy khóa 18, tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy khóa 19, đồng chí Hoàng Công Thủy và đồng chí Bùi Văn Quang.
Tiếp tục được tín nhiệm bầu làm Phó Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ khóa 19, nhiệm kỳ 2020.
Đại hội đã tiến hành bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng với 22 đồng chí.